Trong 2 ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng đã tập trung xử lý chuyên đề vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện.
Kết hợp vừa tuần tra vừa chốt chặn, lực lượng chức năng đã xử lý hàng loạt trường hợp vi phạm ghi nhận trên tuyến đường trọng điểm du lịch Đà Nẵng.
Chốt xử lý vi phạm nồng độ cồn trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Hải.
Trong thời gian ngắn, tổ công tác dừng gần 50 phương tiện để kiểm tra và phát hiện nhiều người điều khiển xe máy vi phạm nồng độ cồn.
Đơn cử như trường hợp này vi phạm ở mức kịch khung.
Mặc dù đã bị xử lý và tịch thu phương tiện trước đó, nhưng người đàn ông vẫn tiếp tục sử dụng rượu bia và coi thường an toàn tính mạng bản thân.
La lối chửi mắng, thậm chí dùng lời lẽ thô tục hay bất chấp hiệu lệnh rồ ga bỏ chạy.
Những trường hợp không phải hiếm gặp và họ có rất nhiều lý do để thuyết phục lực lượng chức năng bỏ qua lỗi vi phạm.
Tuy nhiên, với trường hợp người điều khiển xe máy không chấp hành đo nồng độ cồn đều áp dụng xử lý ở mức cao nhất là phạt từ 6 đến 8 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng và tạm giữ phương tiện 7 ngày.
Rất nhiều trường hợp người vi phạm đã vi phạm từ 2 đến 3 lần, như cái trường hợp mà vừa rồi chúng ta vừa kiểm tra, người vi phạm đã vi phạm lần thứ hai.
Đối với những trường hợp này thì người vi phạm tỏ ra không chấp hành, có lời nói, cử chỉ, hành động cũng như thái độ là chống đối lại lực lượng chức năng.
Thì đối với những trường hợp này, chúng tôi bên mặt chúng tôi động viên, giáo dục, thuyết phục thì chúng tôi sẽ mời công an phối hợp với công an phường để mời người dân về xử lý.
Và sâu sắc hơn thì chúng tôi sẽ để người dân qua ngày mai tỉnh, chúng tôi sẽ phối hợp công an phường mời đến xử lý.
Thì nó sẽ hiệu quả hơn. Hiện nay mức xử phạt vi phạm nồng độ cồn đối với xe máy và ô tô đều ở mức cao.
Và hậu quả để lại sau mỗi vụ tai nạn giao thông vô cùng nặng nề, nhiều người dân cũng dần thay đổi nhận thức.
Uống bia vào thì nguy hiểm, khá là nguy hiểm khi mà tham gia giao thông, bởi vì khi mà mình uống bia vào rồi thì cơ thể mình không tỉnh táo được để mà lái xe.
Cho nên em thấy cái việc đó rất nguy hiểm.
Chúng ta nên tiết chế cái việc đó lại sao cho nó phù hợp với các.
Chuẩn mực của cuộc sống mới để đảm bảo an ninh an toàn ở trên các con đường mình đi, không an toàn cho chính mình, an toàn cho mọi người.
Thực hiện đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông và xử lý vi phạm dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn thành phố Đà Nẵng bố trí 100% quân số, ứng trực xuyên suốt 5 ngày nghỉ.
thực hiện đợt câu điểm đảm bảo an ninh an toàn giao thông và xử lý vi phạm dịp nghỉ không an toàn cho chính mình an toàn cho chính mình an toàn cho chính mình